Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, vừa qua, qua khảo sát 60 bệnh viện, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận có 36 bệnh viện hài lòng về suất ăn cho lực lượng tuyến đầu chống dịch. 19.
Chín bệnh viện đánh giá bình thường và 5 bệnh viện không hài lòng.
Chi tiết vụ việc này ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Liên quan đến thực phẩm và chất lượng suất ăn cho các y bác sĩ cũng như bệnh nhân COVID-19.
Phó giáo sư Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp Hcm cho biết.
Việc cung cấp suất ăn cho các cơ sở cách ly, bệnh viện giã chiến, bệnh viện điều trị COVID-19 và các trung tâm hồi sức COVID-19.
Vấn đề an toàn thực phẩm được đặt ra ngay từ đầu.
Ban an toàn thực phẩm đã thường xuyên kiểm tra, can thiệp kịp thời để phòng ngừa, giải quyết tận gốc những nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Hiện nay, một số nhà cung cấp khi đợt bùng phát dịch lần thứ tư xảy ra đã không còn đủ sức cung ứng.
Thành phố đã đưa các cơ sở cung cấp suất ăn công nghiệp thay thế.
Tuy nhiên, dịch bệnh kéo dài, các doanh nghiệp cung ứng suất ăn hiện tại cũng đang gặp khó khăn.
Về chất lượng bữa ăn, Phó giáo sư Phong Lan cho biết.
Khi khảo sát 64 bệnh viện, chúng tôi ghi nhận 5 bệnh viện có ý kiến phản hồi không hài lòng, tập trung vào khẩu vị bữa ăn chưa vừa miệng.
Ngoài ra còn một số vấn đề khác như thức ăn bị nguội, khó ăn.
Chưa có phản ánh nào về việc thức ăn bị ôi thiêu, mất an toàn thực phẩm.
Để khắc phục những vấn đề liên quan đến khẩu vị, suất ăn bị nguội.
Ban quản lý an toàn thực phẩm đã đề nghị đơn vị cung cấp trao đổi với các bệnh viện để có biện pháp xử lý.
Trường hợp với khẩu vị, cần phải thay đổi món ăn theo khẩu vị của miền Bắc và món miền Trung theo các bệnh viện để giúp nhân viên y tế dễ ăn hơn.
Mặt khác, với tình huống thức ăn khi đến được với nhân viên y tế bị nguội.
Thì cần có sự thống nhất về khung giờ giao suất ăn cho phù hợp với thời gian các bác sĩ kết thúc tua trực.
Bên cạnh đó, tại tất cả các bệnh viện phải có khu vực riêng để khi thức ăn được chuyển tới để bảo đảm an toàn thực phẩm.
Nếu cần thiết, cần trang bị lò vi sóng giúp.
Bác sĩ dễ dàng hâm nóng thức ăn trước khi dùng.
Sau khi nắm bắt sâu sát thực tế, kiểm tra tại nhiều bệnh viện dã chiến và các cơ sở điều trị, chăm sóc người mắc COVID-19 ở tp hcm.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đã có văn bản gửi đến Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp hcm.
Đề nghị tăng hỗ trợ cho nhân viên y tế ở các bệnh viện giã chiến và sử dụng tình nguyện viên.
Theo Thứ trưởng, mỗi tour làm việc của các bác sĩ điều dưỡng là 8 đến 10 tiếng một ngày.
Trong điều kiện mặc bảo hộ liên tục có thể gây mất nước và điện giải.
Nhân viên y tế thường xuyên phải trực cấp cứu đến 12 tiếng một ngày.
Việc chăm lo đời sống nhân viên y tế còn nhiều bất cập như phát cơm hộp, khẩu vị không được điều chỉnh phù hợp.
Với lực lượng hỗ trợ đến từ miền Bắc vào nên ảnh hưởng tới sức khỏe của cán bộ tham gia chống dịch.
Trường hợp nhân viên y tế bị mắc covid mười chín trong quá trình công tác được điều chuyển tới khu vực người bệnh.
Suất ăn được chuyển sang tiêu chuẩn suất ăn dành cho người bệnh.
Điều này phần nào cũng ảnh hưởng đến tinh thần của nhân viên y tế không may bị nhiễm bệnh.
Trước những thông tin trên, tại buổi họp báo về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch đã thông tin chi tiết hơn về vấn đề này.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế khẳng định sự quan tâm của Thành ủy Tp hcm.
Ubnd, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm ngay thời điểm đầu.
Với lực lượng chi viện là hết sức chi tiết, chú đáo, đảm bảo các điều kiện làm việc, sinh hoạt.

Dự họp và cung cấp thông tin thêm về điều kiện của nhân viên y tế.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế.
Tại tp hcm cho biết, tình hình dịch ở tp hcm diễn biến hết sức phức tạp, khó lường với nhiều điểm mới.
Trong đó, lực lượng y tế của thành phố Hồ Chí Minh đã huy động gần 20.000 người.
Hiện lực lượng hỗ trợ đến tp hcm trong thời gian qua là gần 6.700 người.
Làm việc tại các trung tâm hồi sức tích cực ở tầng 3, các bệnh viện tầng 2, bệnh viện giã chiến.
Và tham gia vào công tác lấy mẫu xét nghiệm, tiêm chủng vaccine cho tp hcm.
Có thể khẳng định là sự quan tâm của Thành ủy, UBND tp Hcm và Ban chỉ đạo thành phố ngay từ lúc đầu.
Khi các lực lượng của trung ương và một số địa phương vào thành phố hỗ trợ đã nhận được sự quan tâm hết sức chi tiết.
Và đã bố trí chỗ ăn ngủ và điều kiện làm việc, điều kiện sinh hoạt.
Do đó tôi nghĩ không có lý do nào để nói chưa được quan tâm và để xảy ra tình trạng thiếu thốn, ông Sơn bày tỏ.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, tôi nghĩ những người chiến sĩ áo trắng khi vào thực hiện nhiệm vụ này.
Bên cạnh sự phân công điều động còn có tâm huyết, tinh thần tự nguyện và cũng mong muốn hỗ trợ cho người dân tp Hcm.
Để chúng ta chung tay vượt qua đại dịch.
Tâm thế các đồng nghiệp của tôi khi vào đây chắc chắn là không có đòi hỏi gì hết.
Và sẵn sàng chấp nhận điều kiện có thể khó khăn, có thể vẫn chưa hợp về phong vị vùng miền.
Có thể trong quá trình có gặp đôi chút khó khăn.
Nhưng tôi nghĩ cái đó đối với đồng nghiệp áo trắng của tôi.
Không phải là chuyện lớn.
Thứ trưởng cho biết, một số trường hợp đơn lẻ có phản ánh điều kiện khó khăn.
Bộ phận thường trực đi kiểm tra cùng thành phố Hồ Chí Minh và sẽ đề ra những biện pháp xử lý, giải quyết cho các đồng nghiệp.
Bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết thêm.
Chính sách chăm lo cho tuyến đầu chống dịch luôn được Thành phố Hồ Chí Minh và Trung ương.
Thành phố Hồ Chí Minh và Trung ương đều có nghị quyết về hỗ trợ chế độ đặc thù trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh có nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thông qua chế độ hỗ trợ cụ thể tiền ăn cho tuyến đầu 120.000 đồng một ngày một người.
Về chế độ lưu trú, chế độ dành cho lực lượng y tế, bác sĩ nhằm tránh trường hợp lây nhiễm cho người nhà của lực lượng này.
Chế độ này đã được áp dụng dựa vào chi phí thực tế phát sinh và các định mức tại các quận và thành phố Thủ Đức.
Không quá 450 đồng một người một ngày, cấp huyện không quá 350 đồng một người một ngày.
Ngoài ra với những cơ sở y tế công lập, bệnh viện chuyển đổi công năng.
Thành phố đảm bảo các chế độ hưởng lương, phụ cấp, thu nhập tăng kèm trên tinh thần không giảm.
Gần đây, nghị quyết 12 của Hội đồng Nhân dân thành phố có quy định mức hỗ trợ cho tuyến đầu thấp nhất là 1,5 triệu đồng một người.
Cao nhất là 10 triệu đồng một người.
Những chế độ này đã và đang chi trả, tuy nhiên có nơi cũng phát chậm trễ.
Ông Châu nói. Ngoài chính sách của nhà nước, trong thời gian qua còn có nguồn hỗ trợ của các mạnh thường quân, từ thiện về ăn uống trái cây.
Ông Châu cho biết, những sơ sót nhỏ trong quá trình tổ chức sẽ được Sở Y tế tp Hcm nghiêm túc điều chỉnh.
Để khắc phục vấn đề này, theo Sở Y tế thành phố, ngoài công khai kết quả khảo sát.
Đơn vị vừa chỉ đạo các bệnh viện trên địa bàn quan tâm đến suất ăn hàng ngày cho nhân viên y tế.
Đảm bảo đủ chất, đủ lượng cho nhân viên y tế tuyến đầu chống dịch.
Kiến nghị có giải pháp ưu tiên cho các đơn vị cung cấp suất ăn cho lực lượng tuyến đầu.
Được tiếp cận với nguồn thực phẩm tươi ngon, nhanh chóng trong thời gian giãn cách.
Theo Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, cơ quan công an xử lý nhiều xe núp bóng xe cứu thương.
Vận chuyển ma túy trên tuyến đường lớn trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, các đợt người dân di chuyển ở quê nhận thấy người dân sẽ tập trung ra vùng ven bằng xe Honda.
Sau đó lên xe ô tô về các tỉnh. Do đó cần có sự phối hợp đồng bộ với các địa phương để đạt hiệu quả.
Việc cấp giấy đi đường là giải pháp tình thế để kiểm soát lưu thông trong thời gian thực hiện giãn cách.
Giải pháp căn cơ là phải áp dụng công nghệ thông tin.
Thượng tá Lê Mạnh Hà khẳng định và cho biết, hiện Công an tp Hồ Chí Minh đã lắp 108 camera.
Ở các chốt kiểm soát trên toàn tp hcm.
Để kiểm soát mã QR.
Ông Nguyễn Nguyên Phương, Phó Giám đốc Sở Công Thương cho biết.
Việc xét nghiệm cho nhân viên siêu thị đang gặp khó khăn vì thực hiện ba tại chỗ.
Các doanh nghiệp có thể tự chủ động xây dựng kế hoạch thực hiện cho phù hợp.
Hiện nguồn cung thực phẩm chế biến gặp khó khăn vì nhà cung cấp, nhà sản xuất, kho trung chuyển khó khăn.
Như các nhà sản xuất nhỏ đang thực hiện ba tại chỗ kéo dài, giảm công suất.
Các kho cung ứng không thuộc thành phần được cấp giấy đi đường.
Trong ngắn hạn, Sở Công Thương đang rà soát để hỗ trợ thêm giấy đi đường cho các đơn vị này để tăng cường.
Vừa qua, nhà máy sản xuất đồ hộp lớn như Visan cũng đã giảm còn 50% công suất do có F0 trong dây chuyền trước đó.
Hiện đang tìm phương án để nâng lên 100% trong thời gian ngắn nhất.
Ngoài ra, sở cũng đang làm việc với Hội Lương thực Thực phẩm để tính toán cho kế hoạch dài hơi.
Về việc tp hcm cho hoạt động lại loại hình dịch vụ ăn uống mang đi.
Cơ sở phải đảm bảo các điều kiện.
Thực hiện theo phương thức ba tại chỗ, đặt hàng qua trực tuyến, giao hàng qua shipper.
Theo bà Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm.
Toàn thành phố chỉ có 218 doanh nghiệp đủ năng lực cung ứng trên 1 suất.
Và hơn phân nửa đã đóng cửa do không chịu được chi phí ba tại chỗ, nguồn nguyên liệu.
Số cơ sở còn lại đã đảm bảo cung ứng suất ăn cho nhân viên y tế và bệnh nhân.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh
Covid-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Hy vọng trong hoàn cảnh này, quý vị hãy cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin 18 giờ tối nay trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.